Trong bối cảnh nhiều khu vực ở Syri đang phải chịu ảnh hưởng nặng nề của thảm họa động đất.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về nhân quyền Volker Turk đã kêu gọi các bên tại nước này ngừng bắn ngay lập tức.
Đồng thời tôn trọng đầy đủ nhân quyền và các nghĩa vụ về luật nhân đạo để tạo điều kiện cứu trợ cho tất cả các nạn nhân.
Trước đó, đoàn xe viện trợ nhân đạo thứ hai của Liên Hợp Quốc.
Gồm 14 xe tải chở lò sưởi điện, lều, chăn và các vật dụng khác.
Đã đến khu vực Tây Bắc Syri qua cửa khẩu Bab al-Hawa giáp Thổ Nhĩ Kỳ.
Số hàng này đủ cung cấp cho khoảng 1.100 hộ gia đình.
Trong khi đó, chương trình Lương thực Thế giới đã kêu gọi mở thêm các điểm nhận viện trợ.
Tại các cửa khẩu biên giới Syri Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong bối cảnh cạn kiệt nguồn cứu trợ lương thực tại Tây Bắc Syri.
Nơi 90% dân số phụ thuộc vào hỗ trợ nhân đạo.
Về phần mình, chính phủ Syri cũng vừa phê chuẩn quyết định.
Vận chuyển hàng viện trợ nhân đạo tới mọi miền đất nước.
Bao gồm cả khu vực không do chính phủ kiểm soát.
Hàng viện trợ sẽ được phân phối với sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc.
Tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Syri và Hội chữ thập đỏ quốc tế.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ các nhóm đối lập ở Syri có chấp thuận.